Ngày hôm nay là ngày nghỉ cuối cùng của Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Người dân từ các tỉnh thành đang trở về thành phố lớn để bắt đầu ngày làm việc đầu tiên vào ngày mai.
Tại Hà Nội, tình trạng thời tiết xấu đã ảnh hưởng nhiều đến việc đi lại, di chuyển của người dân.
Phóng viên Nguyễn Vũ đã ghi nhận hình ảnh tại một số nút giao thông trọng điểm trong chiều ngày hôm nay tại Hà Nội.
Cơn mưa lớn trong ngày cuối cùng của dịp nghỉ lễ đã khiến cho cái việc đi lại di chuyển của người dân trở về thủ đô Hà Nội có phần khó khăn hơn so với ở chiều đi.
Theo những ghi nhận của chúng tôi thì trong ngày hôm nay cái lượng ô tô đổ về thành phố Hà Nội thì không quá đông như những ngày trước đây.
Cũng có xảy ra tình trạng ùn tắc cục bộ ở những đoạn tuyến trên cao tốc.
Còn đa phần hôm nay thì cái lượng xe máy đổ về thủ đô Hà Nội có phần cao hơn so với những ngày trước đây.
Và tuyến quốc lộ 1 là tuyến ghi nhận lượng xe máy trở về thủ đô Hà Nội nhiều nhất trong ngày hôm nay.
Từ khoảng 15 giờ chiều, lưu lượng phương tiện bắt đầu có xu hướng gia tăng ở các tuyến cửa ngõ ra vào thủ đô Hà Nội.
Tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ do ảnh hưởng của vụ va chạm giữa các phương tiện tại km 213 trên tuyến.
Nên người dân có xu hướng chuyển sang di chuyển trên quốc lộ 1A nhiều hơn.
Áp lực giao thông đè nặng lên các tuyến vành đai và cửa ngõ ra vào thành phố như tuyến Giải Phóng, vành đai 3.
Hôm nay, mật độ phương tiện xe máy di chuyển về Hà Nội có phần đông hơn những ngày trước đây.
Các lực lượng chức năng đang tích cực phân luồng ở các nút giao trọng điểm để người dân di chuyển dễ dàng hơn.